Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ khẩn cấp Trần Hữu Sơn, 38 tuổi.
Trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ vụ án mạng.
Nạn nhân là một phụ nữ 37 tuổi quê ở Bến Tre, là chủ cửa hàng cắt tóc trên đường Bùi Văn Hòa.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận có quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Vào trưa ngày 5 tháng 8 khi đến chơi thì phát hiện chị này nhắn tin với một người đàn ông khác.
Do ghen tuông, đối tượng đã dùng dao tấn công khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Sơn đã lấy điện thoại và ví tiền của nạn nhân rồi đi chơi điện tử.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 1 giờ ngày hôm nay.
Sơn đã bị cơ quan công an bắt giữ và thu giữ các tăng vật khác có liên quan.
Liên quan đến vụ tài xế xe khách tuyến Quảng Ninh Thái Bình bị hành hung, xe bị ném chất bẩn.
Công an tp Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết đã bắt tạm giam hai đối tượng.
Hai đối tượng là Nguyễn Anh Ngọc chú tỉnh.
Thái Bình và Đào Việt Long trú tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng thừa nhận đã chặn tấn công tài xế của xe 17B 22123.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Thiên Hoàng Hải có trụ sở tại tỉnh Thái Bình.
Trước đó, công ty này đã gửi đơn kêu cứu vì tài xế của nhà xe liên tục bị chèn ép hành hung.
Và ném mắm tôm không cho đón trả khách làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động kinh doanh.
Của doanh nghiệp và tình hình trật tự an toàn giao thông.
Vào chiều ngày hôm nay.
An huyện Chợ Mới tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Đồng thời cho tại ngoại hai đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Xảy ra tại khóm Mỹ Tân, thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vào chiều ngày 4 tháng 8, nhóm này đã chặn bắt một người phụ nữ lên xe ô tô.
Thì đã bị người dân phát hiện báo với lực lượng công an.
Tiến hành truy xét, chỉ sau 30 phút lực lượng công an phát hiện nhóm đối tượng trên.
Đang khống chế nạn nhân sinh năm 2007.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do nạn nhân nợ tiền vợ chồng của Danh Tuấn.
Và vợ là Trần Thị Hạnh trong lúc làm công chưa trả hết nhưng đã bỏ trốn về địa phương.
Cho nên Tuấn và Hạnh đã bàn bạc với các đối tượng còn lại tổ chức bắt giữ nạn nhân.
Đem về Kiên Giang để tiếp tục bắt làm công trả nợ.
Bốn đối tượng trong đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề quy mô lớn.
Lên tới 1 tỷ đồng một ngày.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trước đó, lực lượng công an đã triển khai nhiều tổ công tác với hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Tiến hành đột kích các địa điểm bắt giữ 17 đối tượng.
Đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc này là Nguyễn Tuấn Dũng, trú tại thành phố Vinh.
Dũng đã hình thành và điều hành hệ thống chân rết trong đường dây đánh bạc.
Ở nhiều địa bàn tại thành phố Vinh và huyện Hưng Nguyên.
Qua khám xét tạm giữ 120 triệu đồng, 25 điện thoại di động, 3 cáp để.
Và một số tăng vật khác có liên quan.
Văn phòng Quản lý Đường bộ 31, khu quản lý đường bộ 3 cho biết là vào trưa ngày hôm nay.
Đã phối hợp với lực lượng chức năng phân luồng giao thông, tổ chức cứu hộ thành công.
Các phương tiện trong vụ tai nạn giao thông trên cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Vào lúc 2 giờ 30 phút cùng ngày, xe tải biển kiểm soát 29H79149 chạy trên cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Hướng Bắc Nam.
Khi đi đến km 41 695 thuộc địa phận xã Bình Quý, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Xe tải đã va chạm với xe đầu kéo 50H20001 chạy cùng chiều.
Vụ tai nạn làm hai người bị thương, hai xe lật nằm chắn ngang toàn bộ mặt đường luồng bên phải.
Khiến giao thông bị ách tắc hoàn toàn trong nhiều giờ đồng hồ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV.